Bởi họ là người định hướng, khơi nguồn cảm xúc và có khả năng giải quyết những khó khăn, vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Nhờ đó mà việc học tập và làm theo lời Bác ở Đan Phượng đã thấm sâu vào cuộc sống và lan tỏa trong nhân dân.